Từ tháng 12 năm 2017 cho đến tháng 2 năm 2019, Võ Hồng Đào đã dùng thủ đoạn gian dối thông qua việc đăng bài tuyển thợ gia công chuỗi đeo tay, gạt chuỗi, kết màn rèm cửa, tranh đính đá trên các trang mạng xã hội như Zalo và Facebook để nhận tiền cọc và chiếm đoạt của 54 người với tổng số tiền trên 65 tỷ đồng, không thanh toán tiền công cho 17 người với số tiền trên 33 tỷ đồng.
Đây được xem là một trong những vụ lừa đảo có số bị hại và số tiền lớn trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Võ Hồng Đào 20 năm tù và bồi thường số tiền cho các bị hại mà Đào đã chiếm đoạt.
Công an huyện Định Hóa của tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Ban Quản lý rừng ATK Định Hóa vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện tại gia đình ông Trần Văn Khải, trú tại thị trấn Chợ Chu, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Có số lượng lớn cá thể động vật hoang dã không rõ nguồn gốc.
Qua kiểm tra, ông Trần Văn Khải không có giấy phép nuôi động vật hoang dã, đồng thời không chứng minh được số cá thể tại gia đình đang nuôi có nguồn gốc hợp pháp.
Cơ quan chức năng đã tiến hành thu giữ gồm 21 cá thể rắn hổ mang bành với trọng lượng gần 13 kg, 15 cá thể nhím với trọng lượng gần 130 kg, 44 cá thể cầy hương và 2 cá thể cầy bạc má có trọng lượng hơn 100 kg.
Tổng số cá thể động vật hoang dã.
Là 83 cá thể với tổng trọng lượng gần 300 kg.
Cơ quan chức năng đã tiến hành lập biên bản xử lý vụ việc theo quy định, đồng thời chuyển toàn bộ số cá thể động vật hoang dã trên về Trung tâm Cứu hộ Động vật Hoang dã tại Hà Nội để xử lý theo quy định.

Sản phẩm được cất giấu trong thùng xe gồm quạt hơi nước, quần áo, giày dép, đồ dùng gia dụng, đồ chơi trẻ em, đồ điện tử có xuất xứ nước ngoài.
Làm việc với cơ quan chức năng, tài xế Dục không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng trên.
Hiện đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu đã lập hồ sơ tạm giữ toàn bộ lô hàng để xử lý theo quy định.
Thành phố Hải Phòng hiện có 19 khu công nghiệp với hàng trăm doanh nghiệp có vốn đầu tư.
Nước ngoài hoạt động. Sau dịch bệnh, tình hình an ninh kinh tế trên địa bàn thành phố đã bước đầu khởi sắc, các doanh nghiệp cũng đã bắt đầu sản xuất kinh doanh trở lại.
Và số lượng người nước ngoài quay trở lại Việt Nam làm việc đã tăng cao.
Và để đảm bảo an ninh an toàn cho khu kinh tế trọng điểm hoạt động sản xuất, Công an thành phố Hải Phòng đã triển khai nhiều biện pháp quyết liệt.
Trong đó an ninh kinh tế được chú trọng hàng đầu. Sau dịch Covid.
Tại các khu dự án trọng điểm về kinh tế của thành phố Hải Phòng bắt đầu có hoạt động sản xuất trở lại.
Tuy nhiên, vẫn gặp nhiều khó khăn do thiếu nguyên liệu đầu vào và đầu ra.
Các doanh nghiệp mới tái khởi động, chính vì vậy lượng công nhân có việc làm trở lại chưa nhiều, có nhiều người thậm chí mất việc.
Điều này dẫn đến nguy cơ xuất hiện đối tượng gây mất an ninh trật tự.
Do việc là công nhân không có việc làm thì phải nghỉ chờ việc và đôi khi cũng có là mất việc.
Do vậy đã xảy ra một số những hiện tượng liên quan đến trật tự an toàn xã hội như cố ý gây thương tích, rồi đánh bài.
Ví dụ như cái hiện tượng về các đối tượng tung tin.
Tuyên truyền về có cái dịch bệnh Covid trên địa bàn của một cái doanh nghiệp thì gây làm cho các doanh nghiệp ấy sẽ khó khăn trong việc sản xuất và kinh doanh và ổn định về trật tự an toàn xã hội.
5 năm trở lại đây, lực lượng an ninh kinh tế công an thành phố đã điều tra làm rõ hàng trăm vụ vi phạm luật thuế giá trị gia tăng.
Mua bán hóa đơn giá trị gia tăng trái phép với tổng trị giá hàng trăm tỷ đồng.
Điều tra xử lý 82 vụ việc liên quan đến tham nhũng, tiêu cực, buôn lậu và các loại tội phạm kinh tế mới.
Phối hợp với các đơn vị chức năng bắt quả tang 395 đối tượng người Trung Quốc đang điều hành hàng chục website tổ chức đánh bạc cho 50.000 tài khoản.
Kết quả này đã góp phần tạo niềm tin, môi trường an toàn cho doanh nghiệp làm việc trên địa bàn.
Sau dịch Covid-19 và hết giãn cách xã hội tại Việt Nam, chúng tôi đã quay trở lại khu công nghiệp tại thành phố Hải Phòng để tiếp tục sản xuất.
Chúng tôi được tạo điều kiện thuận lợi nhất cho bước đầu tái khởi động sản xuất tại đây.
Trong đó được nhận rất nhiều sự giúp đỡ từ lực lượng công an, cảm thấy rất an tâm vì an ninh được đảm bảo, môi trường sản xuất an toàn, ổn định sau dịch bệnh. Sẽ áp dụng tất cả các biện pháp để hỗ.
Hỗ trợ cho doanh nghiệp tháo gỡ khó khăn, sẽ tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố và phối hợp cùng với các sở ngành có liên quan để sớm đưa các chuyên gia người nước ngoài sang làm việc ở tại Hải Phòng và các khu công nghiệp để phục vụ cho việc sản xuất của các doanh nghiệp, tránh trường hợp là bị ảnh hưởng lớn đến việc sản xuất của doanh nghiệp. Rồi chúng tôi cũng sẽ tham mưu với Ủy ban nhân dân thành phố thực hiện tốt chỉ thị 11 của Thủ tướng Chính phủ, đặc biệt là việc giảm thuế, rồi việc giảm lãi của ngân hàng.
Bên cạnh đó, Phòng An ninh Kinh tế tham mưu cho các doanh nghiệp thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch bệnh.
Hỗ trợ doanh nghiệp có biện pháp ổn định sản xuất, giải quyết chế độ chính sách cho người lao động khi bị nghỉ chờ việc.
Tránh tình trạng bị các đối tượng xấu lôi kéo kích động đình công hoặc có các hành vi vi phạm pháp luật.
Đồng thời chủ động phòng ngừa, đấu tranh giữ vững ổn định chính trị.
Đảm bảo an ninh kinh tế, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, góp phần phát triển kinh tế xã hội tại thành phố Hải Phòng hậu dịch COVID-19.
Thưa quý vị, thông tin từ Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI cả nước tháng 5 năm 2020 đã giảm 0,03% so với tháng trước.
Và tăng 2,4% so với cùng kỳ năm trước.
Hàng loạt chính sách hỗ trợ doanh nghiệp, người dân gặp khó trong đại dịch Covid-19.
Tổng cục Thống kê cho biết vào tháng 5, trong số 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính.
Bốn nhóm hàng có chỉ số giá giảm như giao thông giảm 2,21%, văn hóa giải trí và du lịch giảm 0,02%.
Biêu chính viễn thông giảm 0,02%, may mặc mũ nón và giày dép giảm 0,05%.
Có 7 nhóm hàng hóa dịch vụ tăng, gồm hàng ăn và dịch vụ ăn uống.
Tăng 0,34%, đồ uống và thuốc lá tăng 0,25%, nhà ở và vật liệu xây dựng tăng 0,25.
Hàng hóa và dịch vụ khác tăng 0,07%, thiết bị và đồ dùng gia đình tăng 0,04.
Thuốc và dịch vụ y tế tăng 0,04%, nhóm giáo dục không thay đổi.
Trong tháng 5 năm 2020, CPI khu vực thành thị đã giảm 0,17%, khu vực nông thôn tăng 0,11% so với tháng trước.
Khu vực nông thôn tăng chủ yếu là do nhóm nhà ở.
Và vật liệu xây dựng tăng 0,8%, trong khi đó thì khu vực thành thị đã giảm 0,11%.
Đề nghị Quốc hội xem xét, cân nhắc trước mắt chưa tăng mức lương cơ sở đối với cán bộ công chức.
Viên chức lực lượng vũ trang và lương hưu từ ngày 1 tháng 7 năm 2020 để cùng chia sẻ khó khăn.
Với người lao động do ảnh hưởng của đại dịch.
đề nghị quốc hội xem chắc cân nhắc trước mắt chưa tăng mức lương cơ sở đối với cón bộ công chức
viên chức lương hưu từ ngày một tháng bảy năm hai nghìn hai mươi để cùng chia sẻ khó khăn
với người lao động do ảnh hưởng của đại dịch
bốn tháng đầu năm hai nghìn hai mươi tổng thu ngân sách nhà nước đạt bốn trăm chín mươi một ba mươi tám nghìn tỷ đồng bằng ba mươi hai năm dự toán

đại dịch covid mười chín đang có những tác động nặng nề lên nền kinh tế và mọi lĩnh vực đời sống xã hội
đại dịch covid mười chín đang có những tác động nặng nề lên nền kinh tế và mọi lĩnh vực đời sống xã hội
Nặng nề của dịch Covid-19 khi Thủ tướng Chính phủ đề xuất với Quốc hội xem xét việc tạm thời hoãn tăng lương cơ sở trong năm nay.
Hầu hết cán bộ, công chức, viên chức đều đồng tình, ủng hộ trên tinh thần cả nước cùng chia sẻ để cùng vượt qua khó khăn tại thời điểm này.
Là một viên chức nhà nước, chị Trịnh Liên Phương rất mong chờ việc tăng lương vào ngày 1 tháng 7 tới.
Vì đây là chế độ chính sách của Đảng, Nhà nước giúp các cán bộ công chức viên chức như chị.
Có thể đảm bảo điều kiện sinh hoạt, bù trượt giá thị trường.
Tuy nhiên, khi chính phủ đề xuất hoãn việc tăng lương, chị vẫn hết sức đồng tình ủng hộ.
Tôi cũng cảm thấy là rất là đồng lòng và cũng tuy là cũng có chút là cũng ảnh hưởng đến quyền lợi mà.
Thì cũng có chút là hơi nuối tiếc, thế nhưng mà tôi tin tưởng là nhà nước sẽ.
Cái chính sách của nhà nước mình sẽ sớm vực dậy được nền kinh tế.
Và cán bộ công chức viên chức sẽ sớm được tăng lương theo đúng lộ trình thôi.
Nếu theo đúng lộ trình.
Ngày 1 tháng 7 tới, lương cơ bản sẽ tăng lên 1,6 triệu một tháng.
Như vậy bà Lê Thị Ninh cũng sẽ có khoản lương cao hơn.
Tuy nhiên, bà cũng rất vui lòng nếu việc tăng lương này chậm lại.
Theo bà, những tháng qua bà vẫn có lương hưu để đảm bảo cuộc sống.
Nhưng có rất nhiều người mất việc và vất vả hơn nhiều vì dịch bệnh.
Đây là cách mà những người về hưu như bà có thể chia sẻ khó khăn cùng xã hội.
Chính phủ và nhà nước ta cũng có rất kinh nghiệm.
Nhiều chi phí để hỗ trợ trong cái đại dịch này cho người dân.
Cho nên quan điểm tôi hoàn toàn nhất trí với chủ trương của chính phủ.
Cùng chung tay với cả nước để mà khắc phục những khó khăn, khắc phục sau cái đại dịch Covid này.
Không phải một mình tôi mà tất cả người dân Việt Nam đều nhận thấy một cái tinh thần.
Đấy là tinh thần chung tay của tất cả mọi người và cùng hướng về cái cùng chính phủ.
Góp phần cùng chính phủ để đẩy lùi đại dịch và đến.
Đến như ngày hôm nay là tôi rất hoàn toàn tin tưởng vào các chính sách.
Cũng như là các chỉ thị của chính phủ trong cái việc đẩy lùi dịch Covid.
Vâng, quý vị thân mến, trước những tác động nặng nề của đại dịch Covid-19.
Cùng với đề xuất hoãn tăng lương cơ sở từ ngày 1 tháng 7 năm nay.
Lộ trình cải cách tiền lương từ năm 2021 cũng có thể bị chậm lại.
Và đây là những giải pháp nhằm giảm bớt gánh nặng cho ngân sách nhà nước tại thời điểm này.
Để tập trung vào những mục tiêu khác.
Tuy nhiên thì để đảm bảo việc hài hòa lợi ích và không có những tác động khác.
Lên đời sống của cán bộ công chức viên chức nói riêng cũng như xã hội nói chung.
Song hành cùng với đề xuất này thì nhiều vấn đề cũng cần phải bàn tới.
Theo các chuyên gia, các ban ngành nên nghiên cứu kỹ lại việc dừng tăng lương cơ sở.
Áp dụng với từng đối tượng, có thể xem xét tăng lương theo đúng lộ trình.
Với một số nhóm như lương hưu, bởi đây là đối tượng có thu nhập thấp.
Tác động không lớn đến phát triển kinh tế xã hội.
vì số lượng người hưởng không nhiều. Lập tức phải qua thường vụ, phải qua Quốc hội. Khi mà chúng ta xem xét để mà thực hiện cái việc là tăng lương ngay hoặc là chưa ấy, thì chúng ta cũng cần có cái xem xét đối với từng cái nhóm đối tượng, để từ đó có cái việc là có thể có những cái nhóm đối tượng chúng ta chưa tăng trong cái năm 2020, nhưng cũng có những cái nhóm đối tượng chúng ta có thể xem xét vẫn có thể tiếp tục tăng.
Sống của cái người về hưu hoặc là những cái người mà có cái thu nhập tương đối thấp. Song song với việc tiếp tục áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tái phục hồi nền kinh tế, theo các chuyên gia, chính phủ cần tiếp tục thực hiện.
Quyết liệt các giải pháp để kiềm chế, điều hành chính sách giá.
Thúc đẩy kinh tế xã hội và chăm lo cho an sinh xã hội để dù không tăng lương cơ sở.
Thì những cán bộ công chức viên chức cũng không bị ảnh hưởng đến đời sống.
Chính phủ cùng các ban ngành có liên quan.
Thì có sẽ những cái sự điều chỉnh làm sao được cân bằng giá cả trên thị trường.
Để nó ổn định hơn cái cuộc sống của cán bộ công chức viên chức.
Dừng tăng lương nhưng phải kiểm soát được cái lạm phát.
Chứ nếu không có thì rất gay.
Bởi vì giai đoạn vừa rồi phải nói là chính phủ đã cố gắng hết mức.
Người ta chỉ thị cụ thể cho tất cả những chuyện là.
Hãy làm thế nào để khống chế được cái thịt lợn hơi.
Nhưng phải nói chúng ta chưa làm được và điều đó nó ảnh hưởng cũng đến đời sống của nhân dân.
Thì tôi nghĩ rằng có lẽ giai đoạn tới đây chính phủ nên có kiểm soát chặt hơn. Bên cạnh đấy.
Có những biện pháp rất là hữu hiệu để kiểm soát cái giá.

Chúng tôi cũng mong muốn rằng các cơ quan quản lý thị trường.
Cùng với các cơ quan quản lý giá của Bộ Tài chính.
Sẽ có những cái biện pháp kiểm tra giám sát một cách thường xuyên liên tục.
Phối kết hợp cùng với các cái chính quyền, các cái cấp cơ sở.
Để từ đó có thể làm cho cái giá cả nó phù hợp với cái thị trường.
Và đồng thời nó cũng nằm trong cái phạm vi mức tăng nó phù hợp.
Để mà ổn định cái lạm phát trong cái phạm vi 4% thôi.
Thì như vậy rõ ràng là cái đời sống của người dân mới có thể được giữ ổn định.
Tinh thần chính phủ, doanh nghiệp và người dân cùng chia sẻ.
Đã được phát huy từ những ngày đầu chống dịch đến nay.
Với thành công bước đầu đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Sự đồng lòng của người dân và cả hệ thống chính trị.
Sẽ giúp chúng ta sớm phục hồi nền kinh tế.
Và đạt được những mục tiêu đã đề ra. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Mời quý vị tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.